Di sản văn hóa nếu được bảo tồn và phát huy giá trị đúng cách sẽ trở thành nguồn lực đóng góp vào sự phát triển của ngành du lịch.
Ngược lại, du lịch phát triển sẽ tạo ra nguồn thu để tái đầu tư cho di sản văn hóa.
Làm thế nào để thực hiện tốt mối quan hệ này là câu chuyện đã và đang được đặt ra cho cả ngành du lịch và di sản.
Việt Nam có hệ thống các di tích lịch sử văn hóa danh lam thắng cảnh rất phong phú và độc đáo.
Đây là những tài sản quý giá cần phải có cách thức khai thác và bảo tồn đúng cách.
Đến thời điểm bây giờ đã có 3.500 di tích quốc gia đã được xếp hạng, 112 di tích quốc gia đặc biệt đã được Thủ tướng Chính phủ xếp hạng, thế rồi 8 di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới đã được tổ chức UNESCO ghi danh và rất nhiều các cái hiện vật liên quan đến các cái di tích cũng đã được quản lý, bảo vệ, thống kê, kiểm kê và lưu giữ trên cả nước. Phát triển du lịch dựa trên việc khai thác di sản văn hóa là một hướng đi đúng.
Tuy nhiên, cần có biện pháp khai thác phù hợp, tránh việc khai thác một cách ồ ạt khiến di sản văn hóa bị mai một, biến dạng.
Đồng thời hướng tới mục tiêu khai thác di sản văn hóa theo hướng du lịch bền vững, vừa khai thác vừa tái tạo, bảo tồn. Chúng ta biến cái nơi nào có giá trị thành cái nơi khai.
Quá ồ ạt, quá mức và chủ yếu là tập trung ở nguồn thu.
Nguồn thu đó lại không quay lại phục vụ cho cái việc trùng tu bảo tồn.
Thế cho nên ý thức về hiểu về cái văn hóa là hiểu về nguồn lợi, nhưng mà hiểu về cái bảo tồn để duy trì kiếm được nguồn lợi, giữ cái nguồn lợi thì chúng ta hiểu chưa tới.
Chúng ta phát triển nhưng mà phải bảo tồn tất cả những cái mà ông cha đã tạo lên cũng như là thiên nhiên đã ban tặng đất nước chúng ta. Phát triển mà.
Vẫn giữ nguyên được cái môi trường và tài nguyên văn hóa, đó chính là phát triển của du lịch bền vững.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa các bộ ngành liên quan trong việc xây dựng các sản phẩm du lịch cũng như có kế hoạch bảo tồn di sản hướng đến phát triển du lịch tạo sự bền vững.